thông tin mới nhất liên quan đến nghệ sĩ thường tín và sức khỏe của ông sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật

Xôn xao bàn tán. Sau đó, nam nghệ sĩ không phải ở trong phòng tạm giam nữa, nhưng phải đi tới cơ quan điều tra để chứng minh. Vụ án cuối cùng vẫn bị khởi tố, Thương Tín bị xử án treo. Từng có trong tay cuộc sống ai cũng phải mơ ước, nhưng nghệ sĩ Thương Tín lại để mất hết tất cả chỉ vì đam mê cờ bạc. Đến năm 60 tuổi, nam nghệ sĩ kết duyên với người vợ trẻ kém ông.